Hoàng Trung Hải yêu cầu công đoàn các cấp cần đẩy mạnh tuyên truyền về các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, giúp đoàn viên, người lao động hiểu rõ hơn quyền lợi khi tham gia các tổ chức công đoàn. Các tổ chức công đoàn cũng phải đổi mới phương thức, nội dung hoạt động để có thể tiếp cận, chia sẻ và nắm được tâm tư nguyện vọng của người lao động. Hà Nội đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố thành lập các tổ công tác liên ngành thanh tra giao thông vận tải, cảnh sát giao thông lưu động, duy trì lực lượng 24 trên 24 giờ, tuần tra, kiểm soát tại các tuyến đường, các khu vực trọng điểm có nguy cơ tai nạn giao thông cao.
Các lực lượng này sẽ tập trung xử lý các hành vi như chạy quá tốc độ quy định đi vào đường cấm, đường ngược chiều, đi mô tô, xe máy không đội mũ bảo hiểm, điều khiển phương tiện giao thông có nồng độ cồn vượt quá quy định, chở hàng quá khổ, quá tải trọng cho phép của phương tiện, của cầu đường, chở hành khách vượt quá số người theo quy định, tránh, vượt sai quy định, đỗ dừng sai quy định, tình trạng xe dù, bến cóc, phương tiện không bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn.
Hà Nội chỉ rõ người trực tiếp phụ trách địa bàn của các lực lượng chức năng nói trên sẽ phải chịu trách nhiệm về các vụ việc xảy ra. Với các trường hợp lái xe không tuân thủ, vi phạm các quy định về bảo đảm các tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật, vi phạm về tốc độ, chở quá số người quy định.
Thành phố yêu cầu xử lý nghiêm bằng biện pháp xử lý về hành chính, kinh tế để răn đe. Các bến xe và đơn vị vận tải cũng buộc phải bảo đảm các tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn cho xe trước khi xuất bến.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Giao thông Vận tải, Tổng công ty Vận tải Hà Nội có phương án bảo đảm an ninh, trật tự, an toàn cho hành khách, đổi mới phương thức bán vé, ngăn chặn việc đầu cơ vé, tăng giá vé, giá cước vận tải trái phép, hạn chế tối thiểu hiện tượng ùn ứ khách tại các bến xe.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có báo cáo công tác quản lý giao thông từ đầu năm 2017 đến nay.
Với hệ thống điểm đỗ xe giao thông tỉnh, Sở Giao thông Vận tải cho biết hệ thống bãi điểm đỗ xe của thành phố mới đáp ứng khoảng 8 đến 10% nhu cầu của người dân.
Còn lại khoảng 90 92% số phương tiện có nhu cầu đỗ hiện nay đang đỗ tại các điểm đỗ xe của trung cư, khu đô thị, sân cơ quan, công sở, lòng đường vỉa hè, ngõ cụt, sân trường, bệnh viện và tại các khu đất dự án.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, trên địa bàn thành phố hiện có trên 300 điểm đỗ xe có thể bố trí trên các tuyến phố đủ điều kiện.
Do vậy, thời gian tới, Sở Giao thông Vận tải sẽ lần lượt cấp phép trông giữ xe cho các điểm đỗ này.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải, thành phố Hà Nội hiện có hơn 720 điểm trông giữ phương tiện trên vỉa hè, lòng đường, dải phân cách giữa, gầm cầu vượt với tổng diện tích trên 145.000 m2, trong đó 74 điểm diện tích hơn 16.500 m2 không phép hoặc hết phép.
Ngoài ra hiện thành phố có 174 điểm trông giữ phương tiện trong trường học.
Để giải quyết tình trạng thiếu điểm đỗ xe, Sở Giao thông Vận tải đã thực hiện nhiều giải pháp.
Trong đó có đỗ xe theo ngày chẵn lẻ tại tuyến phố Dã Tượng, Nguyễn Gia Thiều, quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng.
Cùng đó, Hà Nội cũng triển khai thí điểm ứng dụng khoa học công nghệ trong quản lý, điều hành đỗ xe công cộng, thu giá dịch vụ trông giữ phương tiện tự động theo thời gian, hệ thống iParking trên hai tuyến phố Trần Hưng Đạo và Lý Thường Kiệt.
Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam là một trong số những quốc gia.
Có nhiều làng nghề nhất trên thế giới, đặc biệt là vùng châu thổ sông Hồng.
Các làng nghề được hình thành và phát triển cùng với sự phát triển của xã hội.
Làng nghề mộc thủ công mỹ nghệ Vân Hà, huyện Đông Anh là một trong số những làng nghề truyền thống lâu đời nhất trên địa bàn thủ đô.
Trong bối cảnh chung của sự suy thoái mai một, làng nghề Vân Hà cũng bị ảnh hưởng không nhỏ.
Đứng trước nguy cơ đó, thời gian qua, chính quyền địa phương cũng như bà con xã Vân Hà đã từng bước tháo gỡ khó khăn.
Tìm hướng đi thích hợp nhằm bảo tồn và phát triển làng nghề, góp phần nâng cao đời sống kinh tế và đóng góp vào sự phát triển chung của thủ đô.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự của chúng tôi ngay sau đây.
Cách trung tâm Hà Nội hơn 20 km về phía đông bắc, cùng với các làng nghề như Thụy Lâm và Liên Hà.
Vân Hà là làng nghề thủ công gỗ mỹ nghệ có truyền thống lâu đời của huyện Đông Anh.
Với năm thôn là Thiên Úng, Cổ Châu, Hà Khê, Thiết Bình và Văn Điềm.
Xã Vân Hà có tổng diện tích hơn 520 ha với gần 10.200 nhân khẩu.
Nổi tiếng với nghề thủ công gỗ mỹ nghệ, kinh tế của xã Vân Hà, huyện Đông Anh được phân bổ theo cơ cấu tiểu thủ công nghiệp, nông nghiệp, thương mại, dịch vụ.
Chúng tôi đã có cách đây là hơn 1.000 năm, mà đặc thù của xã làng nghề chúng tôi đã phát triển trong năm gần đây, và đặc biệt là trong cơ chế thị trường hiện nay là tương đối phức tạp. Qua cái nhiệm kỳ vừa rồi, đặc biệt là 2 năm từ 2013, 14, 15 và đến giờ.
Thì cái điểm yếu thứ nhất là trong cái vấn đề phát triển làng nghề trong giai đoạn này là do bạn hàng của chúng tôi là bạn hàng Trung Quốc.
Gần chúng tôi nhất mà cái nền kinh tế của Trung Quốc có ảnh hưởng, đâm là chúng tôi cái hàng xuất khẩu chủ yếu sang mặt hàng Trung Quốc cũng bị ảnh hưởng.
Chính vì chúng tôi xác định được cái nhiệm vụ đó thì chúng tôi sẽ xác định cái nhiệm vụ chính trị của địa phương là phát triển làng nghề trong cái giai đoạn tiếp theo.
Với truyền thống cần cù, sáng tạo, khéo tay, bên cạnh phát triển nông nghiệp.
Vân Hà còn tập trung bảo tồn, phát triển làng nghề thủ công gỗ mỹ nghệ truyền thống.
Nên bộ mặt kinh tế xã hội xã Vân Hà nói riêng, Đông Anh nói chung từng bước thay da đổi thịt nhưng vẫn giữ được bản sắc riêng.
Bộ mặt nông thôn không ngừng đổi mới và phát triển, đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân trên địa bàn ngày một cải thiện và nâng cao.
Tuy nhiên trong quá trình bảo tồn, phát triển.
Làng nghề thủ công gỗ mỹ nghệ Vân Hà gặp không ít khó khăn và thách thức. Chúng tôi cũng tiếp tục là xây dựng, đặt mục tiêu trong nghị quyết Đảng ủy chúng tôi là tổng thu nhập kinh tế của vấn đề làng nghề chúng tôi đạt tới 70%. Do vậy làng nghề chúng tôi rất là phát triển trong giai đoạn hiện tại này. So cách đây 2 năm thì có phần nào hơi chững lại, xong chúng tôi ổn định, mặt hàng Trung Quốc có phần nào.
Đây là nghệ nhân Nguyễn Văn Truyền ở thôn Thiết Úng, xã Vân Hà.
Một trong những người có nhiều đóng góp lớn vào việc bảo tồn và phát triển những tinh hoa do cha ông để lại.
Ông tâm sự, để có những tác phẩm làm cả năm mới hoàn thiện, giá trị kinh tế cao nhưng ông không bán và coi đó là kỳ vật.
Là gia đình có đến mấy thế hệ theo nghề thủ công gỗ mỹ nghệ, bên cạnh phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập.
Thì việc bảo tồn những nét giá trị độc đáo của làng nghề truyền thống cũng cần quảng bá và giữ gìn.
Nếu muốn phát triển làng nghề thì phải chính quyền là phải vào cuộc.
Phải rất là sát sao, rất tận tâm tận tình thì làng nghề phát triển.
Cái làng nghề này là bây giờ hiện đại là đang phát triển, đang phát triển.
Vì nó trên 95% là làm nghề. Đấy, đang phát triển thì đang rất cần cái gì?
Cần những khách du lịch, tập trung khách du lịch.
thế vậy thì nếu muốn thu hút du lịch thì làng thì phải làm thế nào
Thu hút du lịch thì làng thì phải làm thế nào?
Thì cái đó nó phải do chính quyền đầu tiên phải hè thông đường thông hề thoáng.
Chỗ phun ra một nơi sạch sẽ, có chợ như là chợ Bát Tràng.
Chúng tôi là ở trong làng có hội, chúng tôi rất mong mỏi chính quyền là làm cái chợ như thế.
Cũng như gia đình ông Truyền, nhiều nghệ nhân, những xưởng sản xuất trong vùng.
Đều mong muốn có một nơi sản xuất tập trung, có thị trường tiêu thụ bền vững.
Được quảng bá, giới thiệu sản phẩm của mình với khách du lịch trong và ngoài nước.
Xác định được hướng đi là đa.
Dạng hóa các sản phẩm, nhiều tác phẩm độc đáo.
Chất lượng tinh xảo phục vụ nhu cầu ngày càng cao của khách hàng.
Được các thế hệ nghệ nhân đi trước truyền nghề, được rèn rũa trong quá trình lao động.
Những người thợ mộc Vân Hà đã biết chắt lọc những tinh hoa truyền thống kết hợp với hiện đại.
Để đáp ứng yêu cầu của người tiêu dùng khó tính.
Sản phẩm của Vân Hà tương đối phong phú như đồ dùng gia đình, đồ văn phòng, đồ thủ công mỹ nghệ.
Nếu như trước đây, doanh thu từ đồ gỗ mỹ nghệ chỉ chiếm khoảng 60.
Thì nay Vân Hà đã chủ động tìm đầu ra cho sản phẩm, hình thành mạng lưới phân phối tương đối ổn định.

Chúng tôi là có 9 nghệ nhân, trong đó có những gia đình là có từ đời bố đến đời con, vừa là nghệ nhân là vừa bàn tay vàng. Đấy là cái vốn mà để đào tạo những tay nghề bậc cao. Thế đồng thời chúng tôi phối hợp với Sở Công Thương Hà Nội là thường xuyên.
Là chúng tôi sẽ mở lớp cùng với phòng kinh tế huyện Đông Anh.
Chúng tôi mở các lớp đào tạo nghệ bậc cao.
Ý nói là chúng tôi mời các nghệ nhân vào với Sở Công Thương và phòng kinh tế mở các lớp từ 3 đến 50.
Thanh niên ở độ tuổi, tầm ở độ tuổi là từ 35 tuổi trở lên.
ba mươi năm đến bốn mươi năm có những trường hợp tới năm mươi
Thì chúng ta mới đạt cái tiêu chuẩn thợ bậc cao để cái vốn để một đào tạo.
Tăng thêm nghệ nhân cấp thành phố cũng như là cấp trung ương.
Thứ hai đặc biệt là đào tạo ngược chiều đối với các thợ.
Trên cơ sở mục đích là ra cái sản phẩm mặt hàng phải kỹ.
Nói chung tất cả mọi người thì chủ yếu vẫn là đầu ra.
Và với kinh tế thị trường thì nó năm nay thì nó rất là khó.
Gỗ thì mỗi ngày mỗi khan hiếm hơn.
Đầu ra thì lại là rất là kém.
Nhưng mà về gia đình thì nói chung là cũng vẫn phát triển một cách bình thường.
Và cũng làm thêm một cái số mặt hàng nó trái.
Với lại những cái theo cái xu hướng của trước đi một tí.
Ví dụ như phát triển một số những cái hàng to hơn, hàng độc đáo hơn.
Để phát triển thêm một số cái thị trường nước ngoài khác.
Sản phẩm thủ công mỹ gỗ của Vân Hà hiện nay đã có mặt rộng rãi tại thị trường Hà Nội.
Được nhiều địa phương trong cả nước biết đến và có những khách hàng tiềm năng nước ngoài.
Tuy nhiên, là một huyện có đến 3 làng nghề khắc chạm gỗ mỹ nghệ nhưng chưa có địa điểm để tập trung nguyên liệu.
Sản xuất tập trung và quản lý một cách bài bản.
Xuất phát từ thực tế ấy, thành phố đã phê duyệt và ghi danh mục cho dự án chợ nguyên liệu gỗ tại thôn Thổ Châu, xã Vân Hà.
Là đầu mối cung cấp nguyên liệu phục vụ phát triển làng nghề thủ công mỹ nghệ tại Vân Hà.
và các xã lân cận theo hình thức xã hội hóa.
Đây cũng chính là địa chỉ để quảng bá và giới thiệu sản phẩm truyền thống nhằm bảo tồn và phát huy giá trị truyền thống làng thủ công mỹ nghệ.
Đưa hoạt động sản xuất kinh doanh làng nghề vào quy củ, đồng thời tạo công ăn việc làm cho nguồn lao động dôi dư trong thời gian không xa.
Các cấp thành phố tạo điều kiện cho các tour du lịch về thăm làng nghề để có thể là phát triển thêm với lại mua bán rộng rãi hơn với các nước khác.
Và hai nữa là cái khó khăn chung của làng nghề là vẫn là cái đầu ra và cái mặt bằng để sản xuất.
Trong xu thế hội nhập và mở cửa.
Mặc dù còn không ít khó khăn trong việc tìm đầu ra, nhưng các làng nghề truyền thống trên địa bàn thủ đô nói chung đã dần khẳng định vị trí của mình trong đời sống kinh tế, xã hội.
Mỗi làng nghề có một nét riêng biệt, độc đáo khác nhau.
Phát triển du lịch làng nghề đã và đang được nhiều quốc gia ưu tiên trong chính sách quảng bá du lịch.
Lợi ích của phát triển làng nghề du lịch không chỉ thể hiện ở con số tăng trưởng kinh tế, giải quyết nguồn lao động dồi dào tại địa phương.
Mà còn là hình thức gìn giữ và bảo tồn những giá trị văn hóa độc đáo của dân tộc. Đề nghị các cấp, tức là thành phố cũng như là huyện, làm nào cho cái đầu ra cho ngành làng nghề cho vững chắc. Cái nghề làng nghề của thôn tôi giờ.
Chiếm khoảng 85 đến 90% cái kinh tế thu nhập là chính, thế còn nông nghiệp chỉ 10 đến 15% thôi. Mô hình du lịch làng nghề thủ công truyền thống đang là hướng đi trong tiến trình phát triển của du lịch Việt Nam nói chung, du lịch thủ đô nói riêng.
Tham quan làng nghề.
Du khách không chỉ được chiêm ngưỡng những sản phẩm truyền thống độc đáo mà còn được tham gia vào quá trình tạo ra những sản phẩm đó.
Chính điều này đã tạo nên sức hấp dẫn riêng cho mỗi làng nghề du lịch.
Các làng nghề truyền thống đều ra đời từ rất lâu và giữ một vị trí quan trọng trong đời sống của người dân địa phương.
Với cái lượng làng nghề của Hà Nội là lớn nhất cả nước, trong cả nước có 52 nghề thì Hà Nội có tới 47 nghề và có tới 1.350 làng nghề.
Và trên gần 300 làng nghề đã được xếp hạng.
Đây là một cái nguồn tài nguyên rất là lớn đối với sự phát triển không chỉ về kinh tế cho các làng nghề.
Và nó là một cái tài nguyên rất lớn để phát triển du lịch của thủ đô Hà Nội chúng ta gắn với du lịch cả nước.
Với từng quận huyện thì trong cái nghị quyết của thành ủy cũng nêu mỗi một quận huyện thì cũng sẽ giới thiệu 1 đến 2 các cái sản phẩm du lịch để tham gia vào cái thị trường du lịch của thủ đô.
Chúng tôi đã và đang hướng dẫn tới 21 quận huyện.
Để làm các cái công việc đó mà có nhiều cái sản phẩm làng nghề.
Trách nhiệm của những người làng nghề đối với du khách như thế nào thì ngành du lịch thủ đô chúng tôi cùng với các ngành có liên quan.
Và các địa phương sẽ định hướng và đang làm những cái công việc rồi.
Sự tồn tại và phát triển của các làng nghề truyền thống không chỉ tạo công ăn việc làm cho người dân.
Mà còn góp phần bảo vệ và gìn giữ truyền thống, nét văn hóa độc đáo của từng địa phương.
Đời sống kinh tế của làng nghề gỗ thủ công Vân Hà từng bước thay da đổi thịt.
Tuy nhiên, cũng như nhiều làng nghề khác, họ đều mong muốn có sự định hướng.
Sự quan tâm đầu tư để bảo tồn những giá trị văn hóa đặc sắc làng nghề nằm trong quần thể di sản của vùng Kinh Bắc xưa.
Thưa quý vị và các bạn, tăng cường hiểu biết, thúc đẩy hợp tác chặt chẽ.
Đặc biệt là đầu tư giữa hai nước.
Là một trong những nội dung quan trọng đã được chính phủ Việt Nam và Sri Lanka thống nhất.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Chính phủ Sri Lanka và phu nhân trong những ngày vừa qua.
Và có thể nói, đối với các nhà đầu tư Sri Lanka, Hà Nội được coi là một điểm đến hấp dẫn đối với nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt là viễn thông và công nghệ thông tin.
Tại Việt Nam, lĩnh vực viễn thông và công nghệ thông tin đang phát triển bùng nổ.
Từng bước thông minh hóa nhiều lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp, giao thông.
Y tế, giáo dục.
Hơn 10 năm qua, Việt Nam là một trong những thị trường công nghệ thông tin, viễn thông tăng trưởng nhanh nhất trên thế giới.
Với khoảng 60% dân số Việt Nam dưới 35 tuổi có khả năng tiếp cận nhanh với công nghệ mới.
Được đánh giá là ngành kinh tế có tốc độ tăng trưởng cao và bền vững.
Ngành công nghệ thông tin Hà Nội đang đóng góp ngày càng nhiều vào tăng trưởng GDP của thủ đô.
Có lợi thế dựa trên nền tảng là nguồn nhân lực trẻ, dồi dào và được đào tạo cơ bản.
Hà Nội đã trở thành một trong những thành phố gia công phần mềm hấp dẫn nhất trên thế giới. And we're even trying to bring in Sri Lankan companies to come and invest in here. Phải nói là tôi rất ấn tượng với những gì đã được thấy tại Việt Nam. Tôi thấy các doanh nghiệp trong lĩnh vực viễn thông, công nghệ thông tin như FPT và một số doanh nghiệp khác đã đầu tư rất lớn cho cơ sở hạ tầng và đổi mới sáng tạo. Hiện nay có rất nhiều nhà đầu tư trong lĩnh vực công nghệ thông tin của Sri Lanka quan tâm đến thị trường Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung. Tôi tin là chúng ta sẽ có nhiều sự hợp tác trong thời gian tới. Bởi Việt
Nam đang là một trong những thị trường hấp dẫn nhất tại khu vực châu Á hiện nay.
Những năm gần đây, chính phủ Sri Lanka luôn chủ trương kết hợp hài hòa giữa kinh tế thị trường.
Với sự kiểm soát của nhà nước nhằm biến lợi thế về mặt địa lý.
Đưa đất nước trở thành trung tâm khu vực về hàng hải, hàng không, thương mại và tri thức.
Là cầu nối quan trọng giữa phương Đông và phương Tây.
Hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại với Việt Nam đã có bước chuyển biến tích cực.
Trong đó, tỷ lệ tăng trưởng kim ngạch thương mại hai chiều bình quân tăng cao.
Trong lĩnh vực đầu tư, cùng với một số lĩnh vực khác.
Thì viễn thông, công nghệ thông tin được xác định là lĩnh vực khuyến khích đầu tư của Sri Lanka vào Việt Nam.
Và Hà Nội là một điểm đến không thể thiếu đối với các nhà đầu tư của quốc gia này.
Đây là cơ hội cho các doanh nghiệp của Sri Lanka.
Cũng như các doanh nghiệp của Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung.
Có thể tăng cường hợp tác, đặc biệt là trong lĩnh vực viễn thông, công nghệ thông tin.
Chúng tôi nhận thấy các ngành như kỹ sư phần mềm, dịch vụ IT.
Và đặc biệt là trong lĩnh vực đào tạo, giáo dục ngành công nghệ thông tin tại Việt Nam còn rất nhiều tiềm năng.
Đến với thủ đô Hà Nội, chúng tôi rất mong muốn và hy vọng sẽ tìm kiếm được các cơ hội đầu tư trong lĩnh vực này.
Đối với chúng tôi thì Hà Nội là một nơi lý tưởng để tìm kiếm các cơ hội đầu tư.
Cũng như hợp tác kinh doanh.
Tôi nhận thấy Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung có một nền chính trị rất ổn định.

Tập đoàn của chúng tôi hiện đã có mặt tại 6 quốc gia trên thế giới.
Và tôi thấy có rất nhiều tiềm năng ở Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung.
Sự hiểu biết, chia sẻ và tăng cường hợp tác giữa doanh nghiệp hai bên sẽ là những lợi thế giúp cho chúng ta gần nhau hơn.
Đánh giá cao tiềm năng hợp tác giữa Việt Nam và Sri Lanka nên nhiều đơn vị của Việt Nam.
Cũng đang nỗ lực đưa ra nhiều giải pháp nhằm thúc đẩy hợp tác hơn nữa với các đối tác trong lĩnh vực này.
Hiện nay Sri Lanka họ đầu tư mặc dù là một nước không phải là nước lớn.
Nhưng mà họ đầu tư khá nhiều vào Việt Nam, họ có tận 15 dự án.
Hà Nội đương nhiên là đầu tàu của cả nước rồi.
Hà Nội có cái cơ sở hạ tầng tốt về nhân công.
Người Việt Nam phải nói là về cái mặt tay nghề thực sự là một cái thế mạnh.
Tôi nghĩ là cũng không chỉ riêng Hà Nội mà tất cả các thành phố khác của Việt Nam.
Đều có nhiều cái cơ hội trong hợp tác đối với Sri Lanka.
Sri Lanka thực ra là về trình độ công nghệ thông tin của họ rất là cao.
Họ cũng có rất nhiều chuyên gia cũng như là nói được tiếng Anh.
Cũng như là có một số kinh nghiệm lĩnh vực trên một số mảng như là chứng khoán.
Như là các dự án chính phủ.
Thế thì chúng tôi cũng quan tâm hợp tác để cùng nhau phối hợp.
Với các doanh nghiệp Sri Lanka để đưa các ứng dụng Sri Lanka sang Việt Nam.
Chuyên gia của Sri Lanka sang Việt Nam cũng như là hợp tác với cả các doanh nghiệp Sri Lanka.
Ở khu vực như châu Á Thái Bình Dương.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch số 86.
Về phát triển công nghiệp công.
Thông tin trên địa bàn thủ đô năm 2017.
Mục tiêu của kế hoạch là doanh thu công nghiệp công nghệ thông tin thành phố Hà Nội.
Chiếm khoảng 15 20% doanh thu công nghiệp công nghệ thông tin của cả nước.
Trong đó, công nghiệp phần mềm, nội dung số và dịch vụ công nghệ thông tin của Hà Nội.
Tăng trưởng khoảng 15 20% một năm, đóng góp 20 30% một năm cho doanh thu công nghiệp phần mềm.
Nội dung số và dịch vụ công nghệ thông tin của cả nước.
Nâng cao sức cạnh tranh, phấn đấu trong nhóm 15 thành phố hấp dẫn nhất.
Về gia công phần mềm toàn cầu.
Triển khai xây dựng hạ tầng khu nghiên cứu và phát triển R&D thuộc dự án tổng thể khu công nghệ thông tin.
Tập trung công viên công nghệ phần mềm Hà Nội từ nguồn ngân sách trung ương.
Cho chương trình mục tiêu về công nghệ thông tin giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng sẽ triển khai các chương trình kết nối nhà đầu tư, gặp gỡ các doanh nghiệp nước ngoài.
Thông qua các hoạt động trưng bày ý tưởng kinh doanh của các doanh nghiệp công nghệ thông tin khởi nghiệp.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình kế tiếp.